Tôi nghĩ rằng nước Mỹ có thể sở hữu năng lực quốc phòng mạnh mẽ hơn, nhưng lại chi tiêu hiệu quả hơn trong nhiệm kỳ của tôi và hàng trăm ngàn người nhập cư bất hợp pháp, tội phạm sẽ phải ra khỏi nước Mỹ khi tôi nhậm chức. Vai trò của Fed trong nền kinh tế cũng tồn tại nhiều nguy cơ dưới thời Tổng thống mới của Mỹ. Ông Trump từng chỉ trích lựa chọn chính sách tiền tệ của Thống đốc Janet Yellen. Nếu ông Trump đẩy hoạt động của Fed theo hướng thắt chặt hơn, thì một cuộc suy thoái kinh tế ngắn hạn hoàn toàn có thể xảy ra. Ông Donald Trump từng nói rằng Fed tạo ra nhiều vấn đề hơn là giải quyết chúng.
Và xét đến khía cạnh chung quanh ông là những nhà tư vấn rất muốn kiềm chế định chế tài chính uy lực nhất thế giới.
Thì không loại trừ các công cụ của Fed sẽ bị giới hạn khi Donald Trump lên làm tổng thống.
Những chính sách kinh tế của ông Donald Trump được cho là cũng sẽ có nhiều tác động dài hạn sâu sắc tới kinh tế toàn cầu.
Trung Quốc đã và đang sử dụng sức mạnh kinh tế của họ để khiến các nước láng giềng chịu phụ thuộc và làm suy yếu nước Mỹ.
Điều đó sẽ làm thay đổi khi ông Donald Trump làm tổng thống Mỹ.
Về thương mại, ông Trump muốn đàm phán lại hiệp định thương mại tự do với Mexico và Canada.
Tương tự, ông cũng sẽ lấy lý do Trung Quốc là nước thao túng tiền tệ làm chất xúc tác cho các cuộc đàm phán với nước này.
Mục tiêu của Donald Trump là thu hẹp thâm hụt thương mại và mang việc làm trong ngành sản xuất về lại Mỹ.
Nếu đàm phán không có kết quả, Trump có thể đơn phương áp đặt các lệnh hạn chế thương mại.
Tuy nhiên, những động thái như vậy có thể khiến các nước khác trả đũa tương tự.
Triển vọng tăng trưởng thương mại toàn cầu vốn đang khá ảm đạm so với thời bùng nổ toàn cầu hóa những năm.
2000 giờ còn có thể u ám hơn.
Tất cả đều hiểu rằng chẳng có gì bảo đảm nước Mỹ dưới thời Tổng thống đắc cử Donald Trump.
Sẽ kế thừa những di sản về kinh tế và thương mại mà ông Obama để lại.
Trong đó bao gồm Hiệp định Thương mại Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Nhưng khi TPP gặp bế tắc, cũng là lúc Trung Quốc xung phong nắm lấy vị trí dẫn dắt.
Trong lĩnh vực giao dịch thương mại ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Nghĩa bảo hộ đang ngày một lớn mạnh, khu vực châu Á Thái Bình Dương đang phải đối mặt với rủi ro giảm tốc tăng trưởng.
Trung Quốc tin rằng chúng ta cần kế hoạch mới để thành lập một khu vực thương mại tự do. Global growth remains sluggish.
Nhằm đáp ứng sự mong đợi của các ngành kinh tế và duy trì đà tăng trưởng.
Trung Quốc đã cho thấy họ không nói chơi.
Mươi tỷ đô la đã được nước này cam kết đầu tư vào Mỹ Latin.
Như một phần trong kế hoạch đẩy mạnh ảnh hưởng tại khu vực.
Vốn được coi là sân sau của nước Mỹ.
Chile, Peru và có thể là Mexico sẽ coi đối tác số một của mình là Trung Quốc.
Ở châu Á Thái Bình Dương, nhiều đối tác kinh tế sẽ để ngỏ khả năng tham gia vào các sáng kiến thương mại do Trung Quốc khởi xướng.
Bằng cách này hay cách khác, toàn cầu hóa và hội nhập vẫn là tiến trình không thể đảo ngược.
Dù tất cả hiểu rằng đã đến lúc sẵn sàng cho những hướng đi hoàn toàn mới.
Những thông điệp về chính sách kinh tế dưới thời Tổng thống đắc cử của nước Mỹ Donald Trump.
Đã ít nhiều tạo ra cảm giác lo ngại.
Nhất là trong bối cảnh làn sóng dân túy và chủ nghĩa bảo hộ biệt lập cũng đang gia tăng mạnh mẽ ở nhiều nơi.
Với Việt Nam sẽ là không quá sớm khi ngay lúc này các doanh nghiệp Việt Nam nhìn lại mình.
Để sẵn sàng ứng phó với những đổi thay trong cuộc chơi mới mà toàn cầu hóa mang lại.
Theo nhận định của chuyên gia kinh tế Việt Nam, hiện nay các doanh nghiệp Việt Nam đang còn nhiều điểm yếu khi hội nhập.
Đó là năng suất lao động thấp, chi phí đầu sản xuất cao, công nghệ lạc hậu.
Cụ thể, những công nghệ mà Việt Nam có đến 2012 là công nghệ từ những năm cuối 1940 đến 1970.
Nhưng trong 12% tiếp cận công nghệ cao lại không trọn vẹn.
Nhiều nơi chỉ lắp ráp mà không có được giá trị gia tăng.
Và cuối cùng là các vấn đề cố hữu liên quan đến chi ngân sách.
Ngay cái chuyện là các cái vốn ODA của chúng ta chỉ cái đối ứng thôi.
Tôi là người bố trí cái này, đã thấy là bản thân nó là rất khổng lồ.
Rất là khổng lồ. Chúng ta đang còn 19 tỷ đô la Mỹ ODA mà không giải ngân được.
Vì không có vốn chứ không cần cho đầu tư.
Metro Thành phố Hồ Chí Minh, rồi đường sắt trên cao Hà Nội.
Những cái ODA đó bây giờ đang dở dang, cái phần đúng của phía Việt Nam là bằng tiền của ngân sách.
thì có giải ngân tiếp không anh có giữ được cái tầm ngân sách khoảng ba năm không có được

Cái thâm hụt ngân sách khoảng 3,5%. Nếu làm thì cũng có thể cố gắng cứ cắt đi thì được. Nhưng mà rõ ràng là kinh tế sẽ.
Xuất khẩu vào Mỹ chiếm từ 18 đến 20% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Trong đó, doanh nghiệp Việt Nam đang có khá nhiều mặt hàng buôn bán với Mỹ hiệu quả.
Như nông sản, dệt may, giày dép.
Đồ gỗ với kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la mỗi ngành trong 9 tháng đầu năm nay.
Tuy nhiên, các vụ kiện bán phá giá gần đây, điển hình như ở ngành thép, là một cảnh báo quan trọng.
Ngoài ra, nền kinh tế Việt Nam phải hết sức cân nhắc để tránh biến thành nơi tập kết các công nghệ cũ.
Làm điểm trung chuyển cho các nền kinh tế khác vào nước Mỹ.
Nếu mà ông ấy thực sự thực hiện cái cuộc chiến thương mại Trung Quốc.
Chẳng hạn như định áp thuế 45.
Rồi sẽ có những cái can thiệp để trừng phạt Trung Quốc.
Do Trung Quốc thao túng đồng tiền.
Thì chắc chắn là nó sẽ tác động trực tiếp đến anh.
Xuất siêu của Việt Nam với cả thế giới không đủ.
Để bù cho nhập siêu của Việt Nam với một quốc gia là Trung Quốc.
Thế nên là cái vấn đề xuất siêu, nhập siêu từ Trung Quốc.
Nó sẽ tiếp tục là vấn nạn.
Thứ hai là có một loạt các gian lận thương mại nó sẽ có thể nảy sinh.
Trung Quốc vẫn muốn xuất sang Mỹ.
Sẽ vòng qua Việt Nam.
Thép là ví dụ chúng ta đã nhìn thấy.
Và ở đây Trung Quốc có một công cụ rất lớn.
Đó là Trung Quốc cũng có những công ty ở Việt Nam.
Nên họ sẽ là chính là cái cánh tay để tiếp tay cho cái hoạt động gian lận đấy.
chẳng hạn thép thỏi sang đây

và sẽ bị điều tra
Mạ thêm một lớp đóng dấu Made in Việt Nam xuất sang Mỹ và sẽ bị điều tra, và điều đó nó sẽ làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới.
Của Việt Nam. Bởi vì lúc đó các kiểm soát của Mỹ không chỉ với thép.
Mà với rất nhiều mặt hàng khác.
Và cái giá đấy nó gọi là con sâu làm rầu nồi canh.
Theo các chuyên gia kinh tế.
Phía Mỹ sẽ gây sức ép để thương lượng lại các hiệp định thương mại tự do như TPP.
Và ưu tiên với các nền kinh tế lớn.
Vì vậy, các chuyên gia kinh tế cho rằng.
Một trong những yếu tố để nền kinh tế Việt Nam có thể tự cường được ở thời điểm này.
Chính là quan tâm đến các doanh nghiệp khối tư nhân.
Việc cổ phần hóa phải được thực hiện quyết liệt hơn.
Năm 2011, chúng ta có hơn 1.200 doanh nghiệp nhà nước.
Nay còn hơn 652 doanh nghiệp.
Nhưng vốn cổ phần hóa chỉ có được.
5%. Trong cái vấn đề gọi là chỉ một mảng gọi là phát triển doanh nghiệp tư nhân Việt Nam thôi.
Mà dứt khoát đây phải là một cái chủ đề rất.
Lớn của đất nước phải làm.
Và thế giới họ rất muốn mình.
Và phải cổ phần hóa thật nhanh doanh nghiệp nhà nước, cổ phần hóa càng nhiều.
cổ phân hóa
càng nhiều cặp tốt
Muốn tăng năng suất.
Việt Nam phải phát triển được khu vực kinh tế tư nhân và mảng sản xuất hàng nội địa.
Bởi áp lực về việc nhập siêu từ các nước láng giềng sẽ chính là trở ngại lớn nhất.
Giờ là lúc nền kinh tế Việt Nam vận động để thích nghi.